Một thông tin đang được nhiều người dân thành phố Hồ Chí Minh quan tâm, đó là Sở Lao động Thương binh Xã hội thành phố.
Đang khẩn trương lập kế hoạch triển khai chính sách hỗ trợ người lao động bị ảnh hưởng bởi dịch Covid-19.
Để triển khai xuống các quận, huyện, thành phố Thủ Đức để xét duyệt với yêu cầu là chậm nhất trong 3 tuần phải hỗ trợ cho người dân.
Về thủ tục nhận hỗ trợ đối với người lao động tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động, nghỉ việc không hưởng lương.
Thì chủ doanh nghiệp sẽ lập danh sách gửi đến cơ quan bảo hiểm xã hội nơi doanh nghiệp trú đóng.
Sau đó bảo hiểm xã hội sẽ đối chiếu xác nhận và chuyển về các phòng lao động thương binh xã hội.
Để trình cho Chủ tịch Ủy ban nhân dân quận quyện, thành phố Thủ Đức quyết định hỗ trợ.
Đối với người lao động tự do, Sở Lao động Thương binh Xã hội hướng dẫn chia làm hai nhóm.
Nhóm thứ nhất là những người tự làm như bán vé số, buôn gánh bán bưng.
Thì sẽ do tổ dân phố, tổ trưởng nơi cư trú lập danh sách gửi lên phường xã thị trấn để hội đồng xét duyệt.
Tiếp đó, danh sách này được gửi lên Ủy ban Nhân dân quận quyện tp Thủ Đức phê duyệt.
Và chuyển ngược cho phường xã thị trấn để chi hỗ trợ người dân.
Nhóm người lao động làm việc tại các cơ sở kinh doanh, kinh doanh ăn uống, điểm kinh doanh.
Thì chủ cơ sở lập danh sách gửi về phường xã để được xét duyệt.
Riêng các hộ kinh doanh cá thể tại quận Gò Vấp, phường Thành Lộc, quận 12 và các khu vực bị phong tỏa.
Cơ quan thuế sẽ lập danh sách theo mã số thuế từng hộ để chi hỗ trợ.
Đối với mức hỗ trợ cụ thể, người lao động tạm hoãn thực hiện hợp đồng lao động.
Nghỉ việc không hưởng lương hoặc bị chấm dứt hợp đồng lao động nhưng không đủ điều kiện hưởng trợ cấp thất nghiệp.
Được hỗ trợ 1.800.000 đồng.
Phụ nữ đang mang thai và người nuôi con nhỏ dưới 6 tuổi được hỗ trợ thêm 1 triệu đồng.
Người lao động tự do bị mất việc, giảm sâu thu nhập hoặc không có thu nhập do giãn cách xã hội.
Được nhận 50.000 đồng một ngày, thời gian tạm tính 30 ngày.
Tổng dự toán kinh phí thực hiện các chính sách hỗ trợ nêu trên gần 554 tỷ đồng.